Sáng ngày 15 tháng 12, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đồng loạt ra quân thực hiện cao điểm bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Canh Tý, cũng như mùa lễ hội đầu năm.
Theo kế hoạch, từ nay đến ngày 14 tháng 2 năm 2020, Cục Cảnh sát Giao thông sẽ tiến hành xử lý tất cả các lỗi vi phạm trên cả ba tuyến, đường bộ, đường sắt và đường thủy.
Dừng xe ở những nơi dành cho người đi bộ sang đường hay tại những nơi có biển cấm dừng đỗ là những hành vi vi phạm phổ biến tại nhiều tuyến phố trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Hoạt động này không chỉ gây nguy hiểm cho người và phương tiện tham gia giao thông mà nó còn gây ủn tắc, nhất là tại những tuyến đường hẹp và có đông phương tiện tham gia giao thông.
Chỉ trong sáng ngày 15 tháng 12, đội cảnh sát giao thông số 1 công an tp Hà Nội đã xử lý nhiều trường hợp vi phạm lỗi dừng đỗ.
Một số người dân đã bỏ qua những cái quy định về pháp luật trật tự an toàn giao thông, có những cái hành vi vi phạm điển hình như là không chấp hành tín hiệu đèn, dừng đỗ xe sai quy định.
Cùng với công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ, trong lĩnh vực đường sắt, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã tiến hành kiểm tra nồng độ cồn với các lái tàu, kiểm tra các thiết bị an toàn cháy nổ trên các chuyến tàu chuẩn bị rời ga Hà Nội.
Với đặc thù của đường sắt có đường riêng nhưng vẫn tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn, đặc biệt là với hơn 4.000 đường ngang tự mở trên các tuyến đường sắt, đây là một trong những nguyên nhân chủ yếu gây ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng thời gian qua.